Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm đề ra các giải pháp trong thời gian tới về phòng chống dịch.
Cũng như mở cửa trở lại để phát triển kinh tế.
Cho đến thời điểm hiện tại, chúng ta đã có 15 ngày không có ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Cả nước đang khẩn trương thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, trong bối cảnh Việt Nam sẽ mở cửa trở lại thì nguy cơ dịch bệnh vẫn luôn thường trực.
Đặc biệt tại các đô thị lớn, mật độ dân cư cao.
Vì vậy cần phải có giải pháp để phòng chống dịch hiệu quả. Các anh trong lãnh đạo chính phủ đã có quyết định là sẽ mở đường bay để đưa chuyên gia, nhà đầu tư, rồi các đối tượng cần thiết ở Việt Nam ở một số cái địa bàn mà cơ bản là ít.
Vậy thì mở cửa đến mức độ nào?
Những cái điều kiện nào cần phải được đặt ra để mà kiểm soát tốt hơn nữa.
Không được lây lan từ những cái nơi mà khách đến Việt Nam.
Và đến nay theo các đồng chí thì nên mở cửa tiếp theo.
Bây giờ có 6 địa bàn. Và tiếp theo nước nào?
Và cái đối tượng nào mà chúng ta cần phải được mở cửa.
Và chúng ta cũng chú ý vấn đề gì.
Trong bối cảnh Việt Nam đang xem xét việc kết nối trở lại các chuyến bay thương mại.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế thì nguy cơ dịch bệnh vẫn thường trực.
Và có thể sẽ tiếp tục có các ca mắc trong cộng đồng.
Thế nhưng công tác phòng dịch ở nhiều địa phương vẫn còn bất cập.
Người dân bắt đầu chủ quan với việc phòng chống dịch.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên cần đưa ra các giải pháp cụ thể.
Để khắc phục ngay những tồn tại hạn chế trong thời gian qua.